Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm và nghị án kéo dài, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tuyên phạt các bị cáo.
Trong vụ án vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Xảy ra tại Ngân hàng Ngoại thương Vietcombank chi nhánh Tây Đô.
Tòa nhận định bị cáo Nguyễn Minh Chuyển, cựu giám đốc Vietcombank Tây Đô.
Giữ vai trò chủ chốt trong vụ án gây thất thoát cho ngân hàng hơn 278 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Anh Huy, cựu trưởng phòng khách hàng, giúp sức tích cực cho Chuyển.
Các bị cáo còn lại là đồng phạm.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Chuyển 16 năm tù, Trần Anh Huy 10 năm tù.
Ba bị cáo lãnh từ 5 năm đến 2 năm 5 tháng tù.
10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt các mức án từ 1 đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, từ năm 2011 đến năm 2014, các doanh nghiệp làm ăn thua lỗ.
Không có tiền trả nợ gốc và lãi cho ngân hàng nên đã đề nghị bị cáo chuyển.
Cho khoanh nợ, giãn nợ, bán tài sản để trả nợ.
Nhưng do sợ phát sinh nợ xấu, ảnh hưởng đến việc xếp hạng tín dụng của Vietcombank Tây Đô.
Chuyển đã chỉ đạo cấp dưới cho vay nhưng không kiểm tra tính hợp lệ và xác thực của hồ sơ vay.
Không kiểm tra đối tượng giải ngân, không kiểm tra sử dụng vốn vay.
Với mục đích giúp các doanh nghiệp đảo nợ.